Sau 9 ngày được các bác sĩ Bệnh viện K và Bệnh viện Phụ sản Trung ương tiến hành mổ bắt con.
Sức khỏe của chị Nguyễn Thị Liên, sản phụ mắc ung thư vú giai đoạn cuối.
Nhưng vẫn quyết tâm từ chối điều trị để giữ con đã có những tiến triển tích cực.
Đây là thông tin chính thức được các bác sĩ bệnh viện K cung cấp vào sáng nay.
Vào ngày 23 tháng 5, tức một ngày sau ca mổ lấy con, chị Liên rơi vào tình trạng suy hô hấp nặng.
Các bác sĩ đã phải mở nội khí quản cho bệnh nhân thở máy, chăm sóc tích cực cho bệnh nhân.
Nhưng đến ngày hôm nay, bệnh nhân Liên đã tỉnh táo hơn, có thể nói nhỏ dù chưa rõ và viết chữ lên bảng khi muốn giao tiếp.
Dự kiến trong tuần tới, nếu tình trạng sức khỏe của bệnh nhân tiếp tục tiến triển tốt.
Bệnh viện K và Bệnh viện Phụ sản Trung ương sẽ phối hợp sắp xếp cho bệnh nhân có thể được thăm con.
Để thực hiện ước nguyện được ôm con vào lòng của bệnh nhân Liên.
Mọi sự đóng góp giúp hỗ trợ cho quá trình điều trị của bệnh nhân Liên cũng như gia đình bệnh nhân xin gửi về.
Đỗ Văn Hùng, số tài khoản 160098139 tại ngân hàng VPBank chi nhánh Thăng Long.
Hoặc Quỹ hỗ trợ bệnh nhân ung thư Ngày mai tươi sáng, số tài khoản.
Tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Nam Á SeaBank chi nhánh Sở Giao dịch.